Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu tới quý vị và các bạn toàn văn nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thay mặt Ban Chấp hành Trung ương đã ký ban hành ngày 30 tháng 10 năm 2000.
Một La Mã, tình hình và nguyên nhân.
Một, tình hình.
Nhìn một cách tổng thể, trong suốt quá trình xây dựng, chiến đấu, trưởng thành và lãnh đạo cách mạng.
Hơn 86 năm qua, Đảng ta luôn giữ vững bản lĩnh chính trị, bản chất cách mạng và khoa học.
Kiên định chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh, mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Thường xuyên tự đổi mới, tự chỉnh đốn và ngày càng lớn mạnh. Dưới sự lãnh.
Đạo đúng đắn, sáng suốt của Đảng, nhân dân ta đã giành được hết thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Lập nên những kỳ tích trong thế kỷ 20.
Trong thời kỳ đổi mới, Đảng đã lãnh đạo đất nước vượt qua khó khăn, thách thức và đạt được những thành tiệu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử, thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Giữ vững ổn định chính trị, phát triển kinh tế xã hội, đẩy mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước, tăng cường quốc phòng, an ninh, mở rộng quan hệ đối ngoại.
Nâng cao vị thế của nước ta trên trường quốc tế, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Đảng ta xứng đáng là lực lượng lãnh đạo nhà nước và xã hội.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ và vị thế như ngày nay.
Đó là kết quả sự nỗ lực phấn đấu không ngừng của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Trong đó có sự hy sinh quên mình và đóng góp quan trọng của đội ngũ cán bộ đảng viên.
Chúng ta có quyền tự hào về bản chất tốt đẹp, truyền thống anh hùng và lịch sử vẻ vang của Đảng ta.
Đảng của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, đại biểu của dân tộc Việt Nam anh hùng.
Việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 về xây dựng Đảng đã tạo được những chuyển biến tích cực trong hệ thống chính trị.
Quá trình tự phê bình và phê bình đã góp phần đấu tranh với những suy nghĩ và hành vi sai trái.
Nhằm cảnh tỉnh, cảnh báo, răn đe, từng bước ngăn chặn, đẩy.
Lùi tham nhũng, tiêu cực. Nhiều vụ án tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp đã được phát hiện.
Và tập trung chỉ đạo điều tra, truy tố, xét xử nghiêm minh, được nhân dân đồng tình, ủng hộ.
Công tác đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi tình trạng suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Đạt được một số kết quả tích cực đấu tranh phòng chống diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch.
Những kết quả đó đã góp phần quan trọng vào thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp, Đại hội 12 của Đảng.
Và bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14, đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ năm hai nghìn mười.
Tuy nhiên, công tác xây dựng Đảng còn không ít hạn chế khuyết điểm.
Công tác giáo dục chính trị tư tưởng, nghiên cứu tổng kết thực tiễn, giảng dạy và học tập chủ nghĩa.
Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh chưa đáp ứng yêu cầu.
Nội dung sinh hoạt Đảng ở nhiều nơi còn đơn điệu, hình thức, hiệu quả chưa cao.
Năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của không ít tổ chức đảng còn thấp.
Thậm chí có nơi mất sức chiến đấu.
Công tác tổ chức cán bộ và quản lý cán bộ đảng viên còn yếu kém.
Nhiều cán bộ đảng viên, trong đó có người đứng đầu, chưa thể hiện tính tiên phong, gương mẫu.
Còn biểu hiện quan liêu, cửa quyền, chưa thực sự sâu sát thực tế cơ sở.
Công tác kiểm tra giám sát và kỷ luật Đảng chưa đủ sức răn đe, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, một số việc chưa đạt mục tiêu yêu cầu đề ra.
Tự phê bình và phê bình nhiều nơi mang tính hình thức, vẫn còn tình trạng nể nang, né tránh, ngại va chạm.
Một số cán bộ, đảng viên thiếu tự giác nhận khuyết điểm và trách nhiệm của mình trong công việc được giao.
Việc phân định thẩm quyền, trách nhiệm, mối quan hệ công tác của người đứng đầu với tập thể cấp ủy.
Lãnh đạo cơ quan đơn vị chưa rõ ràng.
Tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống của một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên chưa bị đẩy lùi.
Có mặt, có bộ phận còn diễn biến tinh vi, phức tạp hơn, tham nhũng, lãng phí, tiêu cực vẫn còn nghiêm trọng.
Tập trung vào số đảng viên có chức vụ trong bộ máy nhà nước.
Tình hình mâu thuẫn, mất đoàn kết nội bộ không chỉ ở cấp cơ sở mà ở cả một số cơ quan trung ương, tập đoàn kinh tế, tổng công ty.
Nhiều tổ chức đảng, đảng viên còn hạn chế trong nhận thức, lơ là, mất cảnh giác, lúng túng trong nhận diện.
Và đấu tranh ngăn chặn tự diễn biến.
Tự chuyển hóa. Việc đấu tranh phản bác những luận điệu sai trái xuyên tạc của các thế lực thù địch, tổ chức phản động.
Phân tử cơ hội, bất mãn chính trị còn bị động, thiếu sắc bén và hiệu quả chưa cao.
Trong khi đó, sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống dẫn tới tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Chỉ là một bước ngắn, thậm chí rất ngắn, nguy hiểm khôn lường, có thể dẫn tới tiếp tay hoặc cấu kết với các thế lực xấu.
Thù địch, phản bội lại lý tưởng.
và sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Những hạn chế khuyết điểm nêu trên làm giảm sút vai trò lãnh đạo của Đảng.
Làm tổn thương tình cảm và suy giảm niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Là một nguy cơ trực tiếp đe dọa sự tồn vong của Đảng và chế độ.
Nguyên nhân.
Tình hình trên có cả nguyên nhân khách quan và chủ quan, trong đó nguyên nhân chủ quan là chủ yếu.
Nguyên nhân khách quan, tác động từ khủng hoảng của chủ nghĩa xã hội.
Trên thế giới, sau sự sụp đổ của Liên Xô và các nước xã hội chủ nghĩa ở Đông Âu.
Từ mặt trái của kinh tế thị trường, những hoạt động lợi dụng sự phát triển của khoa học công nghệ thông tin.
Toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế.
Những khó khăn thách thức của các nước đi theo con đường xã hội chủ nghĩa trong bối cảnh quốc tế hiện nay.
Nhiều vấn đề mới, phức tạp phát sinh từ thực tiễn chưa được lý giải và xử lý kịp thời, hiệu quả.
Các thế lực thù địch, phản động đẩy mạnh thực hiện chiến lược.
Diễn biến hòa bình, lợi dụng các vấn đề dân chủ, nhân quyền, dân tộc tôn giáo và những yếu kém.
Sơ hở, mất cảnh giác của ta để xuyên tạc, bóp méo tình hình, cổ suý cho lối sống hưởng thụ.
Thực dụng, ích kỷ, cá nhân chủ nghĩa, đồng thời cấu kết với các phần tử cơ hội và bất mãn chính trị.
Hoạt động giáo diết, chống phá cách mạng ngày càng tinh vi, nguy hiểm hơn.
Nguyên nhân chủ quan.
Nguyên nhân sâu xa chủ yếu của tình trạng suy thoái.
Ở một bộ phận cán bộ đảng viên, trước hết là do bản thân những cán bộ đảng viên đó thiếu tu dưỡng.
Gian luyện, lập trường tư tưởng không vững vàng, hoang mang, giao động trước những tác động từ bên ngoài.
Xa vào chủ nghĩa cá nhân ích kỷ, hẹp hòi, bị cám dỗ bởi các lợi ích vật chất.
Không làm tròn trách nhiệm, bổn phận của mình trước Đảng, trước dân.
Công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ đảng viên về chủ nghĩa Mark Lenin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, giảng dạy và học tập nghị quyết của Đảng chưa được coi trọng đúng mức.
Kém hiệu quả, nội dung và phương pháp giáo dục truyền đạt chậm đổi mới.
Chưa tạo được sự thống nhất cao trong nhận thức về tình trạng suy thoái.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa và những hậu quả gây ra.
Sinh hoạt Đảng, nhất là sinh hoạt tri bộ ở nhiều nơi còn hình thức đơn điệu.
Công tác tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận chưa có chiều sâu, không theo kịp tình hình thực tế.
Chưa chú trọng xây dựng, tuyên truyền, nhân rộng những mô hình mới, điển hình tiên tiến.
Lấy tích cực đẩy lùi tiêu cực.
Một số nghị quyết về xây dựng, chỉnh đốn Đảng có nội dung chưa sát thực tiễn.
Thiếu tính khả thi và thiếu chế tài xử lý.
Nhiều cấp ủy, tổ chức đảng, người đứng đầu các cấp chưa có quyết tâm chính trị cao.
Việc cụ thể hóa các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư thành chương trình, kế hoạch tổ chức thực hiện.
Ở một số địa phương, đơn vị còn chung chung, chỉ đạo thiếu quyết liệt, còn trông chờ.
Ỷ lại cấp trên.
Một số cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp, trong đó có cả cán bộ cấp cao thiếu tiên phong.
Gương mẫu, việc xử lý cán bộ đảng viên vi phạm còn nương nhẹ, nể nang, thiếu cương quyết.
Chưa có cơ chế khen thưởng những tập thể cá nhân tổ chức thực hiện nghị quyết sáng tạo.
Có hiệu quả.
Và xử lý nghiêm những tập thể cá nhân không thực hiện hoặc thực hiện không nghiêm túc.
Việc nghiên cứu sửa đổi, ban hành cơ chế chính sách, luật pháp thích ứng với nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa chưa kịp thời, tổ chức bộ máy còn cồng kềnh, chồng chéo.
Hoạt động kém hiệu lực, hiệu quả, cơ chế kiểm soát quyền lực chậm được hoàn thiện.
Còn nhiều sơ hở, thiếu cơ chế để xử lý thay thế kịp thời những cán bộ lãnh đạo.
Quản lý yếu về năng lực, giảm sút uy tín, trì trệ trong công tác.
kém hiệu quả trong phòng ngừa đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực.
Chậm ban hành quy định xử lý tổ chức cá nhân có biểu hiện suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Đánh giá bố trí sử dụng cán bộ còn nể nang, cục bộ, một số cơ chế chính sách trong đề bạt.
Bổ nhiệm cán bộ chưa công bằng, chính sách tiền lương, nhà ở chưa tạo được động lực cống hiến cho cán bộ công chức.
Việc thực hiện kỷ cương kỷ luật của Đảng chưa nghiêm, còn có biểu hiện nhẹ trên, nặng dưới.
Công tác quản lý cán bộ đảng viên còn thiếu chặt chẽ, nguyên tắc tập trung dân chủ ở nhiều nơi bị buông lỏng.
Nguyên tắc tự phê bình và phê bình thực hiện không nghiêm, chưa có cơ chế để bảo vệ người đấu tranh phê bình.
Sự phối hợp giữa công tác kiểm tra, giám sát của Đảng với công tác thanh tra, kiểm toán, điều tra.
Truy tố xét xử chưa chặt chẽ, xử lý chưa đủ nghiêm minh, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí chưa đạt yêu cầu, việc kê khai tài sản thu nhập còn hình thức.
Chưa chủ động và thiếu giải pháp phù hợp để định hướng thông tin trong bối cảnh hội nhập quốc tế sâu rộng.
Và công nghệ thông tin, mạng xã hội phát triển mạnh mẽ.
Việc quản lý thông tin còn lỏng lẻo, thiếu giải pháp đủ mạnh để đấu tranh có hiệu quả với các thông tin sai lệch.
Phản bác lại những luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch, phản động, phân tử cơ hội và bất mãn chính trị.
Việc phát huy vai trò trách nhiệm của mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội.
Các cơ quan truyền thông và nhân dân trong đấu tranh ngăn chặn suy thoái tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong cán bộ đảng viên còn hạn chế, hiệu quả chưa cao.
Hai lớn, nhận diện những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Một, biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị.
Phai nhạt lý tưởng cách mạng, giao động, giảm sút niềm tin vào mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Hoài nghi, thiếu tin tưởng vào chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Xa rời tôn chỉ, mục đích của Đảng, không kiên định con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Phụ họa theo những nhận thức lệch lạc, quan điểm sai trái.
Nhận thức sai lệch về ý nghĩa, tầm quan trọng của lý luận và học tập lý luận chính trị.
Lời học tập chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Chủ trương, đường lối, nghị quyết của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Không chấp hành nghiêm các nguyên tắc tổ chức của Đảng, sa sút ý chí phấn đấu.
Không gương mẫu trong công tác, né tránh trách nhiệm, thiếu trách nhiệm.
Trung bình chủ nghĩa, làm việc qua loa, đại khái, kém hiệu quả.
Không còn ý thức hết lòng vì nước, vì dân, không làm trọn chức trách, nhiệm vụ được giao.
Trong tự phê bình còn giấu giếm, không dám nhận khuyết điểm.
Khi có khuyết điểm thì thiếu thành khẩn, không tự giác nhận kỷ luật.
Trong phê bình thì nể nang, né tránh, ngại va chạm.
Thấy đúng không bảo vệ, thấy sai không đấu tranh.
Lợi dụng phê bình để nịnh bợ, lấy lòng nhau hoặc vu khống.
Bôi nhọ, chỉ trích, phê phán người khác với động cơ cá nhân không trong sáng.
Nói và viết không đúng với quan điểm, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nói không đi đôi với làm, hứa nhiều làm ít, nói một đằng làm một nẻo.
Nói trong hội nghị khác, nói ngoài hội nghị khác.
Nói và làm không nhất quán giữa khi đương chức với lúc về nghỉ hưu.
Duy ý chí, áp đặt bảo thủ, chỉ làm theo ý mình.
Không chịu học tập, lắng nghe, tiếp thu ý kiến hợp lý của người khác.
Tham vọng chức quyền, không chấp hành sự phân công của tổ chức.
Kén chọn chức danh, vị trí công tác, chọn nơi có nhiều lợi ích.
Chọn việc dễ, bỏ việc khó, không sẵn sàng nhận nhiệm vụ ở nơi xa, nơi có khó khăn.
Thậm chí còn tìm mọi cách để vận động, tác động, tranh thủ phiếu bầu.
Phiếu tín nhiệm cho cá nhân một cách không lành mạnh.
Vướng vào tư duy nhiệm kỳ, chỉ tập trung giải quyết những vấn đề ngắn hạn trước mắt.
Có lợi cho mình, tranh thủ bổ nhiệm người thân, người quen, người nhà.
Dù không đủ tiêu chuẩn, điều kiện giữ chức vụ lãnh đạo, quản lý.
Hoặc bố trí sắp xếp vào vị trí có nhiều lợi ích. Hai.
Biểu hiện về suy thoái đạo đức lối sống.
Cá nhân chủ nghĩa, sống ích kỷ, thực dụng, cơ hội, vụ lợi.
Chỉ lo thu vén cá nhân, không quan tâm đến lợi ích tập thể.
Ganh ghét, đố kỵ, so bì, tị nạnh, không muốn người khác hơn mình.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, gây mất đoàn kết nội bộ, đoàn kết xuôi chiều.
Dân chủ hình thức, cục bộ, bè phái, kèn cựa địa vị, tranh chức, tranh quyền.
Độc đoán gia trưởng, thiếu dân chủ trong chỉ đạo điều hành.
Kê khai tài sản thu nhập không trung thực, mắc bệnh thành tích.
Háo danh, phô trương, che giấu khuyết điểm, thổi phồng thành tích.
Đánh bóng tên tuổi, thích được đề cao ca ngợi, chạy thành tích, chạy khen thưởng, chạy danh hiệu.
Quan liêu, xa rời quần chúng, không sâu sát cơ sở, thiếu kiểm tra đôn đốc.
Không nắm chắc tình hình địa phương, cơ quan đơn vị mình, thờ ơ vô cảm.
Thiếu trách nhiệm trước những khó khăn, bức xúc và đòi hỏi chính đáng của nhân dân.
Quyết định hoặc tổ chức thực hiện gây lãng phí, thất thoát tài chính, tài sản.
Ngân sách nhà nước, đất đai tài nguyên, đầu tư công tràn lan, hiệu quả thấp hoặc không hiệu quả.
Mua sắm sử dụng tài sản công vượt quy định, chi tiêu công quỹ tùy tiện, vô nguyên tắc.
Sử dụng lãng phí nguồn nhân lực, phí phạm thời gian lao động, tham ô tham nhũng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn cấu kết với doanh nghiệp, với đối tượng khác để trục lợi.
Lợi dụng lạm dụng chức vụ, quyền hạn được giao để dung túng, bao che, tiếp tay cho tham nhũng tiêu cực.
Thao túng trong công tác cán bộ, chạy chức, chạy quyền, chạy chỗ, chạy luân chuyển, chạy bằng cấp, chạy tội.
Sử dụng quyền lực được giao để phục vụ lợi ích cá nhân hoặc để người thân.
Người quen lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình để trục lợi. Đánh bạc, rượu chè bê tha.
Mê tín dị đoan, ủng hộ hoặc tham gia các tổ chức tôn giáo bất hợp pháp.
Xa vào các tệ nạn xã hội, vi phạm thuần phong, mỹ tục, truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc.
Chuẩn mực đạo đức gia đình và xã hội.
Biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Phản bác phủ nhận chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh và các nguyên tắc tổ chức của Đảng.
Nhất là nguyên tắc tập trung dân chủ, đòi hỏi thực hiện đa nguyên, đa đảng.
Phản bác phủ nhận nền dân chủ xã hội chủ nghĩa, nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Đòi thực hiện thể chế tam quyền phân lập, phát triển xã hội dân sự.
Phủ nhận nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, chế độ sở hữu toàn dân về đất đai.
Nói, viết, làm trái quan điểm, chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Hạ thấp, phủ nhận những thành quả cách mạng, thổi phồng khuyết điểm của Đảng, nhà nước.
Xuyên tạc lịch sử, bịa đặt, vu cáo các lãnh tụ tiền bối và lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Kích động tư tưởng bất mãn, bất đồng chính kiến, chống đối trong nội bộ.
Lợi dụng và sử dụng các phương tiện thông tin truyền thông mạng xã hội để nói xấu, bôi nhọ.
Hạ thấp uy tín vai trò lãnh đạo của Đảng, gây chia rẽ nội bộ, nghi ngờ trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Phủ nhận vai trò lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng đối với lực lượng vũ trang.
Đòi phi chính trị hóa quân đội và công an, xuyên tạc đường lối quốc phòng toàn dân và an ninh nhân dân.
Chia rẽ quân đội với công an, chia rẽ nhân dân với quân đội và công an, móc nối câu kết các thế lực thù địch.
Phản động và các phần tử cơ hội bất mãn chính trị để truyền bá tư tưởng, quan điểm đối lập, vận động, tổ chức.
Tập hợp lực lượng để chống phá Đảng và nhà nước, đưa thông tin sai lệch, xuyên tạc đường lối chính sách đối ngoại của Đảng và nhà nước.
Thông tin phiến diện một chiều về tình hình quốc tế, gây bất lợi trong quan hệ giữa Việt Nam với các nước.
Phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng.
Đối với báo chí, văn học nghệ thuật, tác động, lôi kéo, lái dư luận xã hội không theo đường lối của Đảng.
Cổ suý cho quan điểm, tư tưởng dân chủ cực đoan, thổi phồng mặt trái của xã hội.
Sáng tác quảng bá những tác phẩm văn hóa nghệ thuật lệch lạc, bóp méo lịch sử, hạ thấp uy tín của Đảng.
Có tư tưởng dân tộc hẹp hòi, tôn giáo cực đoan, lợi dụng vấn đề dân chủ, nhân quyền, dân tộc tôn giáo.
Để gây chia rẽ nội bộ, gây chia rẽ giữa các dân tộc, giữa các tôn giáo, giữa dân tộc và tôn giáo, giữa các dân tộc, tôn giáo với Đảng và nhà nước.
Mục tiêu, quan điểm.
Mục tiêu.
Nhận thức sâu sắc về nguy cơ, nhận diện đúng những biểu hiện và đề ra các giải pháp phù hợp để đấu tranh ngăn chặn.
Đẩy lùi có hiệu quả tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Kiên quyết khắc.
Phục những yếu kém trong công tác cán bộ và quản lý cán bộ, xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên.
Nhất là cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp có bản lĩnh chính trị vững vàng, có đạo đức trách nhiệm, năng lực và động cơ đúng đắn.
Thực sự tiên phong, gương mẫu, luôn đặt lợi ích của tập thể, quốc gia, dân tộc lên trên lợi ích cá nhân.
Thực sự là cán bộ của dân, phục vụ nhân dân, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Quan điểm.
Nhìn thẳng vào sự thật, nói rõ sự thật, đánh giá đúng sự thật, kết hợp giữa xây và chống.
Xây là nhiệm vụ cơ bản chiến lược, lâu dài, chống là nhiệm vụ quan trọng, cấp bách.
Kiên quyết kiên trì thực hiện với quyết tâm chính trị cao, nỗ lực lớn, phát huy sự chủ động, sáng tạo và sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Của nhân dân, trong đó cán bộ lãnh đạo quản lý trước hết là cán bộ cấp cao, cán bộ chủ chốt, người đứng đầu các cấp là nòng cốt.
Thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp để đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa có hiệu quả.
Nhất là những vụ việc gây bức xúc trong dư luận để củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, tăng cường sự lãnh đạo và đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Trước hết là Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, cấp ủy và Ban Thường vụ cấp ủy các cấp.
Giữ vững nguyên tắc kỷ luật, kỷ cương của Đảng, đề cao pháp luật của nhà nước, chủ động phòng ngừa, tích cực đấu tranh.
Làm thất bại âm mưu, thủ đoạn của các thế lực thù địch, phản động và các phần tử cơ hội bất mãn chính trị.
Các nhóm nhiệm vụ giải pháp.
Đại hội mười hai đã đề ra yêu cầu, nhiệm vụ xây dựng chỉnh đốn Đảng với 10 giải pháp cơ bản.
Trong đó nhấn mạnh phải kiên quyết, kiên trì, tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 với trọng tâm là đấu tranh ngăn chặn.
Đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Vì vậy, các cấp ủy, tổ chức Đảng cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện đồng bộ, toàn diện, có hiệu quả các nhóm nhiệm vụ, giải pháp sau.
Về công tác chính trị tư tưởng, tự phê bình và phê bình.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo nâng cao nhận thức trong toàn Đảng về ý nghĩa, vai trò, tầm quan trọng và sự cần thiết của việc học tập.
Nghiên cứu, vận dụng sáng tạo và phát triển chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Có kế hoạch học tập, bồi dưỡng nâng cao trình độ lý luận bắt buộc hàng năm đối với cán bộ đảng viên.
Gắn với việc cung cấp thông tin, cập nhật kiến thức mới, phù hợp từng đối tượng, từng cấp, từng ngành, từng địa phương.
Thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Theo chỉ thị số 05 cttvk ngày 15 tháng 5 năm 2016 của Bộ Chính trị.
Tích cực đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đẩy mạnh công tác tổng kết thực tiễn.
Nghiên cứu lý luận, nhất là những mô hình mới, kinh nghiệm hay, khuyến khích phát triển tư duy lý luận.
Phù hợp với đường lối đổi mới của Đảng, đổi mới nội dung, phương pháp, hình thức dạy và học lý luận chính trị.
Gắn với ứng dụng thực tế, tăng cường kiểm tra và quản lý chặt chẽ chất lượng dạy và học.
Chủ động nắm bắt diễn biến tư tưởng của cán bộ đảng viên để có chủ trương, giải pháp xử lý kịp thời.
Hiệu quả, xây dựng và thực hiện có hiệu quả nội dung xây dựng Đảng về đạo đức, trong đó chú trọng xây dựng.
Hệ thống chuẩn mực các mối quan hệ của cán bộ, đảng viên với tổ chức đảng và với nhân dân.
Hàng năm, người đứng đầu và từng cán bộ đảng viên có cam kết rèn luyện, giữ gìn phẩm chất đạo đức lối sống.
Không suy thoái tự diễn biến, tự chuyển hóa. Các cấp ủy tổ chức kiểm tra, giám sát việc thực hiện cam kết.
Của cán bộ, đảng viên ở địa phương, cơ quan, đơn vị mình, hoàn thiện và thực hiện nghiêm túc quy định về trách nhiệm.
Nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương và Bí thư cấp ủy các cấp. Tiếp tục đổi mới nội dung, hình thức để nâng cao.
Chất lượng sinh hoạt tri bộ, xây dựng quy định tự phê bình và phê bình, khắc phục tình trạng nể nang.
Né tránh, ngại va chạm và bảo vệ người thẳng thắn, dám đấu tranh, cấp trên gợi ý kiểm điểm và trực tiếp.
Dự, chỉ đạo ở những nơi có vấn đề phức tạp, nơi có biểu hiện suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Hoàn thiện quy chế đánh giá cán bộ một cách khoa học, phù hợp, quy định lấy phiếu tín nhiệm ở các cấp.
Các ngành định kỳ hoặc đột xuất. Tăng cường quản lý chấn chỉnh hoạt động báo chí xuất bản.
Internet, mạng xã hội, phát huy vai trò, nêu cao trách nhiệm của các cơ quan báo chí.
Cơ quan chủ quản báo chí trong công tác đấu tranh phòng chống suy thoái, quan liêu, tham nhũng.
Lãng phí, tiêu cực, tự diễn biến, tự chuyển hóa. Chủ động định hướng cung cấp thông tin thường xuyên.
Hoặc đột xuất, chú trọng tuyên truyền chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Những thành quả trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, những nhân tố tích cực.
Điển hình tiên tiến, gương người tốt việc tốt, khen thưởng kịp thời những tập thể cá nhân có thành.
Tích, xử lý nghiêm những tập thể cá nhân vi phạm quy định về thông tin báo chí tuyên truyền.
Chủ động chuẩn bị các phương án, biện pháp cụ thể sát với tình hình, xây dựng lý luận sắc bén để.
Đấu tranh phản bác có hiệu quả đối với các quan điểm sai trái, luận điệu xuyên tạc của các.
Thế lực thù địch, phản động, phân tử cơ hội và bất mãn chính trị chống phá Đảng, nhà nước và.
Khối đại đoàn kết toàn dân tộc. Hoàn thiện quy chế về kỷ luật phát ngôn đối với cán bộ, đảng viên.
Xử lý nghiêm những cá nhân, nhóm người cấu kết với nhau, lợi dụng vấn đề dân chủ, nhân quyền.
Tôn giáo, dân tộc để tuyên truyền, xuyên tạc và có hành vi nói, viết, lưu trữ, phát tán tài liệu.
Sai trái, tổ chức diễn đàn trao đổi đối thoại những vấn đề còn có nhận thức, quan điểm khác.
Nhau liên quan đến đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Cấp ủy chính quyền và người đứng đầu các cấp phải xây dựng kế hoạch tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo và kiểm tra giám sát khắc phục tình trạng quan liêu, xa dân, chú trọng công tác tuyên truyền.
Giáo dục, rèn luyện phong cách làm việc khoa học, cụ thể, sâu sát cơ sở cho đội ngũ cán bộ.
Lãnh đạo quản lý các cấp. Hàng năm hoặc khi chuẩn bị đề bạt luân chuyển điều động công tác đối với.
Cán bộ, tiêu chí quan trọng để đánh giá xếp loại tổ chức và cán bộ đảng viên là chương trình.
Hành động của tập thể và cá nhân, kết quả thực hiện nhiệm vụ được giao, kết quả thực hiện cam kết.
Rèn luyện, giữ gìn phẩm chất đạo đức, lối sống, tự phê bình và phê bình, sự nêu gương của cán bộ.
Lãnh đạo quản lý, hiệu quả đấu tranh, khắc phục suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Các cấp ủy, tổ chức Đảng chỉ đạo rà soát, hoàn thiện và thực hiện nghiêm cơ chế kiểm tra, giám sát.
Kiểm soát việc thực thi quyền lực của người có chức có quyền theo hướng quyền hạn đến đâu.
Trách nhiệm đến đó, phân định rõ thẩm quyền và trách nhiệm tập thể, cá nhân trong từng công.
Đoạn giải quyết công việc và có chế tài xử lý nghiêm những hành vi vi phạm, kiên quyết sàng lọc.
Miễn nhiệm, thay thế cho từ chức đối với cán bộ làm việc kém hiệu quả, không hoàn thành nhiệm vụ.
Yếu về năng lực, kém về phẩm chất đạo đức, tín nhiệm thấp mà không chờ hết nhiệm kỳ.
Hết tuổi công tác.
Nhất là cán bộ lãnh đạo, quản lý và người đứng đầu. Trước mắt rà soát, kiểm tra, xử lý dứt điểm.
Các vụ vi phạm trong thực thi quyền lực gây bức xúc trong cán bộ đảng viên và nhân dân.
Các cấp ủy, tổ chức đảng chỉ đạo ra soát, hoàn thiện các quy định văn bản quy phạm pháp luật về quản lý.
Điều hành bảo đảm công khai, minh bạch, góp phần xóa bỏ cơ chế xin cho, duyệt cấp, ngăn chặn đẩy lùi tham nhũng.
Tiêu cực, lợi ích nhóm, sân sau, trục lợi trong quản lý sử dụng ngân sách tài sản công.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, vốn đầu tư, đất đai, tài nguyên, khoáng sản, tài chính, ngân hàng.
Thuế, hải quan, phân bổ, quản lý và sử dụng biên chế, tăng cường hiệu quả công tác phòng chống rửa tiền.
Chuyển mạnh từ thanh toán tiền mặt sang thanh toán không dùng tiền mặt.
Kiên quyết thực hiện đúng mục tiêu, có hiệu quả việc sắp xếp lại bộ máy.
Tinh giản biên chế gắn với cải cách chế độ công vụ, cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức, viên chức và đổi mới chính sách tiền lương.
Thực hiện chế độ hợp đồng có thời hạn đối với viên chức nhà nước. Xây dựng và thực hiện chính sách nhà ở.
Nhằm tạo động lực cho cán bộ công chức theo hướng nhiều chủ thể tham gia, hạn chế tối đa việc sử dụng ngân sách nhà nước.
Đẩy mạnh xã hội hóa, tách cung ứng dịch vụ công và quản lý sản xuất kinh doanh ra khỏi chức năng quản lý nhà nước.
Nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của các cơ quan quản lý nhà nước, khắc phục tình trạng quan liêu.
Cửa quyền, sách nhiễu, tiêu cực của cán bộ công chức, rà soát thoái vốn cổ phần hóa, chấn chỉnh hoạt động của các doanh nghiệp.
Quân đội và công an sản xuất kinh doanh thua lỗ, không phục vụ nhiệm vụ quốc phòng, an ninh. Đẩy mạnh cải cách hành chính trong Đảng.
Rà soát, sửa đổi, hoàn thiện các quy định nhằm tăng cường quản lý chặt chẽ cán bộ đảng viên, khắc phục tình trạng ăn uống, chè chén, liên hoan, gặp mặt.
Lành mạnh với động cơ không trong sáng, khắc phục những bất hợp lý trong công tác cán bộ như phân công, phân cấp, thẩm quyền quản lý.
Quy trình bổ nhiệm nhằm bảo đảm nguyên tắc bình đẳng, tổng thể, liên thông giữa các cơ quan trong hệ thống chính trị và chấn chỉnh.
Khắc phục tình trạng kén chọn vị trí, chức danh trong đội ngũ cán bộ, đảng viên, hoàn thiện quy định về tổ chức bộ máy và công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Bảo đảm sự trong sạch về chính trị trong nội bộ, trước hết là cán bộ lãnh đạo cấp chiến lược, chú trọng nắm tình hình và giải quyết tốt vấn đề chính trị hiện nay.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các đối tượng chống đối, phân tử cơ hội, bất mãn chính trị.
Ra soát hoàn thiện quy định về quản lý cán bộ, đảng viên, nghiên cứu học tập lao động và công tác ở nước ngoài.
Phát huy vai trò trách nhiệm của Quân ủy Trung ương, Đảng ủy Công an Trung ương trong đấu tranh phòng chống tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Về kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng, đẩy mạnh công tác kiểm tra giám sát định kỳ hoặc đột xuất việc tổ chức thực hiện các nghị quyết kết luận của Đảng.
Xử lý nghiêm tập thể cá nhân ban hành văn bản không đúng, không phù hợp hoặc thực hiện không nghiêm túc các nội dung nghị quyết, kết luận của Đảng.
Khen thưởng kịp thời tập thể cá nhân thực hiện có hiệu quả.
Các cấp ủy, tổ chức Đảng tăng cường công tác kiểm tra, giám sát và công khai kết quả để góp phần đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Ban Thường vụ cấp ủy các cấp chỉ đạo rà soát ngay đội ngũ cán bộ lãnh đạo, quản lý, thuộc quyền và xử lý nghiêm những trường hợp suy thoái tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Không bảo đảm về tiêu chuẩn, điều kiện, quy trình bổ nhiệm, năng lực và hiệu quả công tác thấp, nhất là những trường hợp người nhà, người thân của cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp có nhiều dư luận.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của Ban Chỉ đạo Trung ương và cơ quan thường trực về phòng chống tham nhũng.
Nghiên cứu việc tăng thẩm quyền và chế tài xử lý trách nhiệm của Ủy ban kiểm tra các cấp trong việc kiểm tra, giám sát kỷ luật đối với tổ chức đảng, đảng viên.
Ra soát hoàn thiện các quy định của Đảng và Nhà nước về xử lý kỷ luật, bảo đảm sự thống nhất, đồng bộ giữa kỷ luật của Đảng với kỷ luật hành chính của nhà nước.
Tăng thẩm quyền và đề cao trách nhiệm người đứng đầu trong việc tạm đình chỉ công tác cán bộ dưới quyền để kiểm điểm khi có dấu hiệu vi phạm hoặc chậm trễ.
Trì trệ, kém hiệu quả trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao, đồng thời xem xét tư cách đảng viên và phối hợp với các cơ quan chức năng có biện pháp ngăn chặn hành vi bao che.
Cản trở, gây khó khăn trong xử lý hoặc có dấu hiệu bỏ trốn.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, phát huy vai trò của các cơ quan thanh tra kiểm tra điều tra và các cơ quan tư pháp để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng.
Lãng phí, xử lý nghiêm minh đối với những cán bộ sai phạm theo quy định của pháp luật. Trước mắt tập trung xử lý dứt điểm các vụ tham nhũng nghiêm trọng.
Phức tạp được dư luận xã hội và nhân dân quan tâm và công khai kết quả xử lý.
Siết chặt kỷ luật.
Kỷ cương trong Đảng, thực hiện nghiêm các nguyên tắc tổ chức của Đảng, cán bộ đảng viên vi phạm phải có hình thức xử lý kịp thời, chính xác, bảo đảm công khai, minh bạch, công bằng.
Cấp ủy các cấp chỉ đạo nâng cao chất lượng kết nạp đảng viên, đồng thời tiến hành rà soát, sàng lọc và đưa ngay những người không còn đủ tư cách đảng viên ra khỏi Đảng.
Thực hiện nghiêm việc kê khai tài sản thu nhập theo quy định, xây dựng và hoàn thiện cơ chế giải trình và giám sát việc tăng giảm tài sản của các cán bộ đảng viên.
Cơ quan đề xuất đề bạt bổ nhiệm cán bộ phải tiến hành thẩm định, xác minh, đánh giá tính trung thực của việc kê khai tài sản thu nhập và công khai theo quy định.
Xây dựng quy định xử lý những tập thể cá nhân suy thoái nghiêm trọng về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, có lời nói và việc làm biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa nghiêm trọng.
Người đứng đầu cơ quan tổ chức Đảng phải chịu trách nhiệm nếu không kịp thời phát hiện hoặc phát hiện mà chậm xử lý đối với các biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Về phát huy vai trò của nhân dân và mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội, các cấp ủy, chính quyền phải nhận thức sâu sắc, quán triệt và thực hiện nghiêm quyết định số 213.
QĐ-TVK về quy chế giám sát và phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội và quyết định số 218 QĐ-TVK ngày 12 tháng 12 năm 2013 của Bộ Chính trị quy định về việc Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội và nhân dân.
Tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.
Tăng cường công tác dân vận của Đảng và của chính quyền, phát huy vai trò giám sát của Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội của nhân dân, báo chí và công luận trong đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong cán bộ đảng viên.
Thực hiện nghiêm túc và có hiệu quả phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, trước mắt tập trung giải quyết kịp thời, dứt điểm những vấn đề bức xúc của nhân dân.